Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc tràn xuống với cường độ mạnh đã khiến cho nền nhiệt độ tại các địa phương của tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu.
Nhiều nơi có khả năng xuất hiện mưa tuyết, băng giá, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, lúc 7 giờ sáng nay 29 tháng 12, các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc đo được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Trong đó khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm thấp nhất chỉ còn 7,3 độ C.
Nhiều nơi nhiệt độ thấp kèm theo mưa rào nhẹ và rải rác. Dự báo trong đêm nay nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm sâu từ 2 đến 4 độ.
Các vùng núi cao từ 2.300 m trở lên có khả năng xuất hiện mưa tuyết và băng giá gây ảnh hưởng đến người dân.
Trước tình trạng giá rét của thời tiết, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện yêu cầu các địa phương.
Đặc biệt là khu vực vùng núi cần đề phòng mưa lớn trái mùa dị thường gây lũ quét, trượt lở đất đá bất ngờ.
Chủ động phòng tránh rét cho người và vật nuôi, tăng cường công tác giữ ấm cho người già và trẻ nhỏ.
Các đơn vị du lịch phải bảo đảm an toàn và đủ ấm cho du khách, che chắn kín chuồng trại và dự trữ thức ăn cho gia súc.
Không tiến hành chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.